Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống lại dịch COVID-19, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng.
Không ít người, thậm chí là các cấp điều hành địa phương, tỏ ra lơ mơ, mơ màng.
Với mục đích của phong tỏa và giãn cách đang được triển khai nghiêm ngặt.
Tại gần 1/3 số tỉnh trong cả nước.
Thủ tướng cũng nêu quan điểm, nếu giãn cách phải có mục tiêu chứ không thể cứ tiếp tục.
Xin mời quý vị cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Thời gian phong tỏa phải là cơ hội.
Ở thủ đô, ngành y tế đang tận dụng thời cơ vàng giãn cách để tiêm vaccine với tốc độ thần tốc.
Số mũi tiêm liên tục lập kỷ lục mới, cao nhất là ngày 12 tháng 9 với hơn 573.000 mũi.
Kết quả này là sự nỗ lực của các bác sĩ, nhân viên y tế đã tận dụng từng giây, từng phút.
Từng ngày để tiêm phủ 100% mũi một vào ngày 15 tháng 9 như chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ngành y tế cũng đang tăng tốc để đạt mục tiêu tiêm 100% mũi 1 đến deadline ngày 15 tháng 9.
Nhưng không phải tất cả các địa phương đều xác định được mục tiêu, chương trình hành động trong thời gian vàng phong tỏa.
Thủ tướng Phạm Minh Chính không giấu được nỗi thất vọng trong cuộc họp với hai tỉnh Tiền Giang và Kiên Giang.
Là cái số trong cộng đồng mà xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế thì những ngày vừa qua có giảm không?
Quan trọng là số trong cộng đồng, còn cái số mà các anh đã cách ly, đã phong tỏa rồi, anh quản lý rồi thì cái số đấy là mình quản được.
Các biện pháp về y tế trong sắp tới đây là những cái biện pháp gì để anh kiểm soát tình hình, chứ không thì cứ giãn cách.
Cứ là giãn cách đến ngày này.
Tháng 9, 15 tháng 9 lại tiếp tục giãn cách, tăng cường cái giãn cách xã hội.
Rồi đến 30 tháng 9 lại tiếp tục giãn cách xã hội thì anh giãn cách suốt năm thì còn làm ăn cái gì được nữa.
Chỉ có thực hiện giãn cách không mà không đặt ra được mục tiêu, không đặt ra được công việc cụ thể thì cứ giãn cách mãi.
Rồi mình cũng mệt mỏi mà nhân dân cũng mệt mỏi mà cuối cùng đuối sức.
Bộ Y tế cho biết tại Kiên Giang, trong đợt dịch thứ tư đến nay.
Ghi nhận tích lũy 3.034 ca mắc, 25 ca tử vong.
Trong 7 ngày qua ghi nhận 1.217 ca, trong đó có 776 ca tại cộng đồng.
So với tuần trước đó, số ca mắc tăng 559, số ca tại cộng đồng tăng 200.
Hiện có 7 huyện có nguy cơ rất cao, 3 huyện nguy cơ cao và 5 huyện đang ở trạng thái bình thường mới.
Ở cấp xã có 20 trên 144.
ba mươi hai xã có nguy cơ cao và năm huyện đang ở trạng thái bình thường mới
Xã nguy cơ cao, một xã có nguy cơ và 91 xã ở trạng thái bình thường mới.
Như Kiên Giang, tôi thấy là tiếp tục giãn cách, nhưng chả biết là giãn cách đến lúc nào.
Theo tôi, căn cứ vào tình hình cụ thể, các đồng chí phải đưa ra các mục tiêu cụ thể.
Các đồng chí định giãn cách bao lâu, tại địa phương nào?
Trong thời gian giãn cách và tăng cường giãn cách thì phải đạt được mục tiêu gì?
Chứ không cứ đưa ra chung chung là tiếp tục thì tiếp tục đến bao giờ. Cách tiếp cận chung sống an toàn với SARS-CoV-2. Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh, Giám đốc.
cách tiếp cận chung sống an toàn với xã xã
cách tiếp cận chung sống an toàn với xã xã
Thế giới đã lựa chọn phải sống chung với virus SARS-CoV-2 một cách an toàn.
Tôi muốn nhấn mạnh hai cụm từ quan trọng trong tư duy phòng chống dịch.
Đó là sống chung với virus nhưng phải an toàn, bà giải thích.
Để phù hợp và thích ứng với hoàn cảnh mới, các chính sách về y tế, kinh tế, xã hội, giáo dục, v v.
Đều nên có sự điều chỉnh.
Chẳng hạn, việc đánh giá mức độ lây nhiễm dịch bệnh ở địa phương.
Theo Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Bất kỳ địa phương nào có các f.
Hay chuỗi ca bệnh không rõ nguồn lây.
Đều được coi là có nguy cơ cao hoặc rất cao.
Bất kể năng lực điều trị và độ bao phủ vaccine ở mức độ nào.
Điều này kéo theo tình trạng siết chặt giãn cách trên diện rộng kéo dài.
Mà không rõ tới khi nào mới có thể nới lỏng.
Bà Thu Anh nhận xét và gợi ý rằng.
Để thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và một số tỉnh muốn sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Thì nên điều chỉnh sớm.
Ngưỡng chấp nhận được, theo bà Thu Anh.
Trước hết là ngưỡng về y tế bao gồm.
Năng lực phủ vaccine, đặc biệt cho người trên 50 tuổi và có bệnh lý nền.
Năng lực xét nghiệm và năng lực chăm sóc và chữa trị cho bệnh nhân, v v.
Về tổng thể, mục tiêu chính là giảm ca bệnh trở nặng phải nhập viện.
Điều trị ICU và tử vong.
Bên cạnh đó là ngưỡng về an sinh xã hội.
Người dân cần được làm việc, sinh hoạt, tiếp cận nhu yếu phẩm, thuốc men.
Trong khi doanh nghiệp có thể duy trì các hoạt động kinh doanh, sản xuất.
Để không phải thua lỗ, phá sản hoặc gây ra sự đứt gãy.
Trong chuỗi cung ứng hàng hóa, ảnh hưởng chung đến nền kinh tế.
Mục tiêu là giảm tần suất, mức độ và lượng thời gian phải áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch gây tác động tiêu cực cho đời sống sản xuất.
Không để dịch bệnh làm ảnh hưởng đến mặt trận kinh tế.
Bà Thu Anh nhận xét nhiệm vụ của cơ quan phòng chống dịch là phải tìm ra.
Bằng được điểm cân bằng giữa hai ngưỡng trên.
Trước đây, chúng ta chỉ dựa vào công cụ giãn cách xã hội để làm giảm số ca nhiễm virus.
Nay, chúng ta đã có thêm.
Hai công cụ quan trọng nữa là vaccine và điều trị sớm.
Phối hợp tối ưu ba công cụ này sẽ giúp giảm thiểu tác động lên an sinh xã hội.
Đây là điều Thủ tướng Phạm Minh Chính trăn trở khi ông luôn yêu cầu.
Không thể để xảy ra đổ vỡ về y tế, không để xảy ra đổ vỡ về kinh tế.
Ở mặt trận kinh tế, phong tỏa giãn cách tiếp tục kéo dài.
Mà không xác định được các tiêu chí kiểm soát dịch phù hợp với tình hình mới.
Đã tác động sâu rộng tới kinh tế và sản xuất kinh doanh.
Phó giám đốc.
Điều hành khu vực Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN, ông Vũ Tú Thành nhận xét.
Nhiều nội hàm của bình thường mới bao gồm sinh hoạt của người dân.
Và các hoạt động sản xuất, kinh doanh vẫn có thể được thực hiện một cách an toàn.
Trong điều kiện virus vẫn xuất hiện đây đó, nhưng không đủ để bùng phát thành dịch.
Nếu không thay đổi các tiêu chí cũ hoặc đơn giản hơn là bỏ đi.
Thay bằng các tiêu chí mới trong các quyết định 3979 và 39.
Thì mặt trận kinh tế xã hội.
Ở tp hcm và các tỉnh đang áp dụng chỉ thị 16 rất khó giữ vì không thể mở lại được, ông phân tích.
Theo quan sát của ông Thành, từ sau khi Ban chỉ đạo quốc gia được kiện toàn.
Đã có những điều chỉnh quan trọng được thực hiện và đem lại những kết quả khả quan.
Nhất là trong 7 ngày vừa qua.
Quan trọng nhất là bước chuyển căn bản về tư duy, từ cương quyết không mở.
Nếu chưa quét sạch virus Zero Covid sang tìm cách để thích ứng và an toàn.
Trong mọi diễn biến của dịch.
Như lời Thủ tướng Phạm Minh Chính nói ở cuộc làm việc với hơn 70 nhà khoa học.
Trên lĩnh vực y tế ngày 1 tháng 9, ông Thành cho rằng nhiệm vụ lớn nhất của Bộ Y tế bây giờ.
Là biến tư duy, chỉ đạo sống chung an toàn này của Thủ tướng thành hành động cụ thể.
Bên cạnh đó, liên quan đến thông tin tp hcm đề xuất kéo dài giãn cách đến cuối tháng 9.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết, vừa qua Thành phố Hồ Chí Minh đã xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ.
Và được thống nhất về việc tiếp tục thực hiện giãn cách thêm 2 tuần.
Theo tinh thần của chỉ thị 16.
Thủ tướng đã đồng ý cho tp hcm giãn cách thêm 2 tuần.
Thành ủy Tp hcm tổ chức hội nghị lần thứ 8 xem xét cho ý kiến về tờ trình của Ủy ban Nhân dân.
Thành phố liên quan đến kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín và phục hồi kinh tế.
Từ sau ngày 15 tháng 9.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết, đa số các địa phương.
Chưa đạt các tiêu chí kiểm soát dịch cần tiếp tục phấn đấu thực hiện giãn cách.
Thủ tướng cũng đã thống nhất với đề xuất của tp hcm, trong đó những địa phương đã kiểm soát.
Được dịch thì từng bước mở dần theo nguyên tắc an toàn là trên hết.
Không chủ quan, nôn nóng, làm chặt chẽ, chắc chắn, ông nên thông tin.
Theo Bí thư Tp hcm, đến nay thành phố đã đạt những kết quả trong thực hiện giãn cách xã hội.
Như xét nghiệm diện rộng và triển khai xét nghiệm thần tốc, điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Với ưu tiên hàng đầu là giảm tử vong, đảm bảo an sinh xã hội, tiêm vaccine.
Thuốc điều trị v v.
Ông cũng đề nghị xem xét vai trò trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố, trách nhiệm của các quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức, vai trò của các pháo đài ở các xã phường thị trấn.
Vai trò trách nhiệm của các lực lượng tăng cường chi viện.
Người đứng đầu thành ủy cũng yêu cầu các đại biểu đối chiếu ra sát từng kết quả.
Với các tiêu chí để thực hiện kiểm soát dịch bệnh theo quyết định của Bộ Y tế.
Về tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Theo ông, tuy thành phố chưa đạt được các tiêu chí đề ra theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, từng địa phương cũng đã có thể chia làm ba nhóm.
Nhóm 1 là những địa phương có khả năng cơ bản đạt tiêu chí đề ra.
Nhóm hai là những địa phương gần đạt tiêu chí đề ra.
Nhóm ba là những địa phương cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu thêm một thời gian nữa.
Việc chưa đạt các tiêu chí có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Qua đó cần rút ra những bài học kinh nghiệm để phân tích.
Nhất là những cách làm hay.
Chủ động linh hoạt sáng tạo.
Mô hình mang lại hiệu quả, v v.
Từ đó tìm giải pháp quyết tâm trong thời gian tới.
Nhân rộng điển hình tiên tiến, mô hình hay.
Và khắc phục những mặt hạn chế yếu kém.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cũng nhắc các đại biểu.
Trước bối cảnh hiện nay.
Có một câu hỏi ai cũng mong chờ.
Và cần một lời giải sớm nhất.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm gì sau ngày 15 tháng 9?
Theo ông, trong tình hình hiện nay.
Những nơi chưa đạt tiêu chí kiểm soát dịch đã đề ra.
Thì tiếp tục phấn đấu thực hiện.
Những nơi đã kiểm soát dịch được.
Thì nới dần từng bước chắc chắn.
Trên cơ sở an toàn là trên hết.
Qua đó ông gợi mở những nơi có thể mở được.
Thì cần chủ động thực hiện theo thẩm quyền được giao.
Cấp quận huyện là cấp quyết định.
Nới giãn cách theo thẩm quyền.
Còn những địa phương chủ động thực hiện bình thường mới.
Sau ngày 15 tháng 9.
Cần nghiên cứu thực hiện theo thẩm quyền thế nào?
Đề xuất những vướng mắt ra sao?
Cấp quận huyện là cấp trực tiếp.
Và toàn diện ra soát.
Đánh giá lại toàn bộ tình hình trên địa bàn.
Vẽ lại bản đồ covid.
Bản đồ vaccine.
Bản đồ an sinh xã hội, bí thư nhấn mạnh.
Tập trung phát dứt điểm.
Các gói hỗ trợ cho người dân.
Cũng tại hội nghị.
Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi đánh giá.
Việc xây dựng mỗi xã, phường, thị trấn.
Là pháo đài chống dịch.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Đã đạt được kết quả nhất định.
Người dân đồng thuận chấp hành tốt.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội, nhiều sáng kiến mô hình hay từ các pháo đài.
Trong thời gian tới.
Ông yêu cầu tiếp tục duy trì phương thức lãnh đạo.
Chỉ đạo các pháo đài.
Thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ ở pháo đài.
Để củng cố hơn nữa kết quả phòng chống dịch.
Vào cuối tháng 9 năm hai nghìn.
Để đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Ông Mãi cho biết.
Cơ bản đã đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Một số địa phương có sáng kiến mô hình hay.
Trong cung ứng hàng hóa cho người dân.
Những việc này đã góp phần.
Làm giảm áp lực trong cung ứng hàng hóa.
Và đáp ứng nhu cầu tiếp cận hàng hóa của người dân.
Về gói an sinh.
Ông Mãi thông tin.
Đến nay các xã phường thị trấn đã chia xong gói một.
Và đạt 98% gói hai theo danh sách.
Những trường hợp chưa nhận gói hai.
Là các trường hợp đang cách ly tập trung.
Và một số người trong danh sách.
Nhưng đi về quê, đi khỏi địa bàn, v v.
Các địa phương đã cấp 14.100 tấn gạo.
Hỗ trợ đợt một của chính phủ.
Và cấp gần 1,8 triệu túi an sinh.
Do thành phố vận động.
Cũng như phát nhiều túi an sinh.
Khác do quận, huyện, xã, phường triển khai.
Theo ông Văn Mãi.
Quá trình cung ứng hàng hóa.
Và đảm bảo an sinh cho người dân.
Vẫn còn một số hạn chế.
Cần được xem xét làm tốt hơn.
Trong thời gian tới.
Về gói hỗ trợ lần ba đang triển khai.
Chủ tịch thành phố cho biết.
Việc lập danh sách chuẩn bị triển khai.
Vẫn còn chậm, nhiều nơi còn lúng túng.
Trong xác định đối tượng.
Qua đó, ông yêu cầu các địa phương.
Tập trung phát dứt điểm cho các hộ.
Còn lại trong danh sách gói một, gói hai.
Chuẩn bị triển khai gói hỗ trợ lần ba.
Thưa quý vị.
Những thông tin mới nhất liên quan đến.
Dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe.
Và Đời Sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp.
Của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông.
Để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.